Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế buôn lậu Công an tỉnh Quảng Bình.
Vừa bắt giữ vụ vận chuyển hai chiếc xe ô tô đắt tiền có dấu hiệu nhập lậu.
Trước đó, lực lượng chức năng của Công an tỉnh Quảng Bình đón dừng kiểm tra xe ô tô.
Tải biển kiểm soát 29H 11523 do ông Trương Thanh Bình sinh năm 1968.
Trú tại phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội điều khiển trên đường Hồ Chí Minh.
Đoạn qua huyện Bố Trạch.
Qua kiểm tra phát hiện trên thùng xe có hai xe ô tô con là xe Mercedes G53AM màu vàng.
biển kiểm soát 29A 51976 và Lamborghini màu xanh biển kiểm soát 29U 3.
Cả hai phương tiện này đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Trên hệ thống đăng kiểm Việt Nam không có dữ liệu về biển kiểm soát, số khung số máy.
Đối với hai xe hạng sang này.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định hai chiếc ô tô này có dấu hiệu nhập lậu.
Nên đã quyết định tạm giữ để điều tra làm rõ.